Quý vị thân mến, ngày 30 tháng 6 năm 2021, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc ký quyết định đặc xá tha tù trước thời hạn cho người bị kết án phạt tù có thời hạn, tù chung thân nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và đây là đợt đặc xá đầu tiên sau khi luật đặc xá năm 2018 được thông qua. Và để công tác đặc xá năm nay được diễn ra an toàn, đúng tiến độ, đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Thời gian qua, Bộ Công an đã phối hợp với các đơn vị chức năng nghiêm túc thực hiện theo đúng quyết định của Chủ tịch nước và các ý kiến chỉ đạo của Hội đồng Tư vấn Đặc xá năm 2021.
Và để hiểu rõ hơn về tiến độ công tác đặc xá năm nay thì chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Thường trực Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương, trưởng ban chỉ đạo về đặc xá của Bộ Công an. Mời quý vị cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa đồng chí.
Đặc xá là một chủ trương rất là lớn của Đảng và Nhà nước ta. Công tác đặc xá năm nay đã được tiến hành như thế nào để có thể đảm bảo là nghiêm túc, công khai, chặt chẽ và đúng quy định của pháp luật ạ?
Việc tổ chức lập ra các hồ sơ để đề nghị đặc xá được tiến hành từ các cơ sở giam giữ, các cơ sở cải tạo của Bộ Công an, của Bộ Quốc phòng.
Phạm nhân được lập danh sách đề nghị đặc xá phải trải qua cái bình xét thi đua ở các cái tổ đội phạm nhân.

Tốt và đấy là một tín hiệu rất là đáng mừng, đúng không ạ? Vâng. Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của Thứ trưởng Lê Quốc Hùng trong chương trình ngày hôm nay. Xin cảm ơn. Thưa quý vị và các bạn, đặc xá là một chủ trương lớn, đúng đắn, thể hiện chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước và truyền thống nhân đạo của dân tộc ta đối với người bị kết án phạt tù, nhằm khuyến khích họ phấn đấu, học tập, rèn luyện tiến bộ, trở thành người có ích cho xã hội. Thưa quý vị, dù tình hình dịch Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp tại nhiều địa phương trên cả nước, tuy nhiên, bằng tất cả tinh thần trách nhiệm, các đơn vị trong lực lượng công an nhân dân đã và đang nghiêm túc thực hiện công tác đặc xá nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9, đảm bảo rà soát kỹ lưỡng, minh bạch, công bằng và đúng đối tượng.